Sinh sống tập trung ở các tỉnh Tây Bắc và khu vực miền Tây các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An.
Cộng đồng dân tộc Thái ở Việt Nam chỉ chiếm gần 2% tổng dân số toàn quốc.
Nhưng lại có nhiều tinh hoa văn hóa, đậm đà sắc thái riêng, hấp dẫn và ghi dấu những bản sắc dân tộc riêng.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Âm nhạc dân gian dân tộc Thái bao gồm các làn điệu dân ca, các trường ca, các điệu múa.
Được đồng bào Thái sử dụng trong rất nhiều sinh hoạt văn hóa và nghi lễ tín ngưỡng.
Cộng đồng dân tộc Thái ở Việt Nam luôn tự hào về các loại hình văn nghệ dân gian được lưu truyền qua nhiều thế hệ.
Đặc biệt là văn nghệ dân gian dân tộc Thái và các giá trị văn hóa truyền thống.
Đặc trưng của dân tộc Thái Trắng của chúng tôi ngày xưa, tức là từ xưa nay.
Các ông bà.
Cha ông để lại, tức là các ông các bà nói chung là như là tính tẩu và điệu múa cổ.
Đối với anh chị em Thái đen và Thái trắng thì chúng tôi cũng rất là hòa hợp và vui vẻ.
Không chỉ trình diễn trong các sinh hoạt cộng đồng dân tộc Thái.
Mà mỗi dịp hội xuân hay ngày lễ hội truyền thống các dân tộc khác.
Đồng bào dân tộc Thái tại Mường Thanh, tỉnh Điện Biên luôn sẵn sàng biểu diễn lời nhạc.
Điệu khắp, chung vui với niềm tự hào khôn xiết.
Đó cũng là cách người Thái tại đây xem là hành động thiết thực, giữ gìn, quảng bá văn hóa dân tộc mình.
Cái lễ hội văn hóa ở đây đấy là rất là vui.
Thích nhất là những cái bản sắc dân tộc, là những cái là chữ Thái và nói tiếng Thái.
Mỗi nơi nó khác nhau nhưng mà cùng hòa hợp là vẫn dùng được cả một tiếng Thái.
Dạy dỗ con cháu cho không bỏ quên được cái bản sắc dân.
Tộc Thái. Các hình thức dân ca, dân nhạc, dân vũ và nghi thức tín ngưỡng dường như luôn tồn tại trong một thể thống nhất.
Nhưng những bài khắp da diết, những điệu múa mềm mại, uyển chuyển và những âm điệu phong phú từ các loại nhạc cụ đặc trưng vẫn luôn làm say đắm lòng người.
Trong những năm gần đây, tỉnh Điện Biên đã quan tâm đầu tư nhiều hơn cho việc gìn giữ và phát huy bản sắc truyền thống văn hóa dân tộc Thái.
Qua đó khuyến khích bảo tồn.
Phát huy các giá trị văn hóa truyền thống theo chủ trương của Đảng và Nhà nước.